Cho người dân. Tính đến ngày 20 tháng 10, hơn 7,1 triệu người trên 18 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh đã được tiêm mũi 1, đạt 99% và hơn 5,5 triệu người đã tiêm đủ hai mũi, tương đương với hơn 75%. Thành phố cũng đang lên kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi với hơn 700.000 em. Chiều ngày 21 tháng 10, tại cuộc họp báo về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Khi đề cập đến quy trình xử lý F F1 trong thời gian tới, Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Hữu Hưng cho biết.
Các f triệu chứng nhẹ và F1 được cách ly tại nhà, chính quyền không rào chắn, phong tỏa cả khu phố khi phát hiện ca dương tính như trước.
Theo ông Hưng, trước đây khi phát hiện ca f, ngành y tế phải xử lý triệt để theo tinh thần zero covid.
Tất cả F được cách ly tập trung, điều trị ở các bệnh viện và những trường hợp tiếp xúc gần cũng được cách ly tập trung.
Bên cạnh đó, thời gian qua nhiều địa phương đã phong tỏa khu vực phát hiện f mức độ rộng so với yêu cầu.
Việc này đã gây ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Tiếp thu tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ cũng như hướng dẫn 4800 của Bộ Y tế, thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả covid mười chín.
Sắp tới quy trình xử lý khi phát hiện f sẽ có thay đổi.
Theo đó, đối với ổ dịch hộ gia đình, trong hộ chỉ có một f hoặc ổ dịch cộng đồng.
Khu phố có từ 2 ca trở lên.
Khi phát hiện ca dương tính, cơ quan y tế địa phương sẽ đến khám, đánh giá tình trạng.
Nếu đủ điều kiện, bệnh nhân sẽ được cách ly tại nhà.
Các trường hợp này sẽ được cơ quan y tế địa phương cấp phát thuốc.
Theo dõi sức khỏe hàng ngày như thời gian qua.
Nếu bệnh nhân có triệu chứng nặng hoặc fpo 2 dưới 96.
Sẽ báo tổ phản ứng nhanh để được cấp cứu và nhập viện điều trị.
Còn các F1 sẽ được theo dõi sức khỏe và xét nghiệm định kỳ, cách ly cùng F trong gia đình.
Theo ông Hưng, một tổ dân phố, khu phố khi có một hộ gia đình ghi nhận ca mắc.
Thì các hộ còn lại chỉ hạn chế tiếp xúc, hạn chế ra ngoài.
Chứ không bị rào chắn phong tỏa cả khu như trước đây.
Đối với khâu xử lý khi phát hiện f tại nhà máy và doanh nghiệp.
Lãnh đạo Sở Y tế cho biết, thành phố xây dựng quy trình nhằm đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt.
Hiện đa số lao động đã được tiêm vaccine nên khi phát hiện f, cách làm cũng khác so với trước đây.
Cụ thể, F sẽ đưa đến các khu vực cách ly tách biệt với phân xưởng của nhà máy, xí.
Giảm tải các khu cách ly ở quận huyện theo hướng dẫn chuyên môn của ngành y tế.
Cũng theo ông Hưng, số ca mắc trên địa bàn ngày càng giảm.
Nên định hướng của ngành y tế trong thời gian tới sẽ thu hẹp bệnh viện giã chiến.
Tuy nhiên, việc này sẽ thực hiện theo lộ trình cụ thể.
Ông cho biết các bệnh viện đa khoa trên địa bàn thành phố sẽ thành lập khoa covid mười chín.
Các quận huyện thành lập ít nhất một bệnh viện giã chiến nhằm điều trị cho các bệnh nhân.
Cũng trong buổi họp báo, ông Phạm Đức Hải, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm cũng cho hay.
Tính đến chiều ngày 20 tháng 10, thành phố ghi nhận 420.946 ca nhiễm trong đợt dịch thứ tư.
Ngành y tế đang điều trị 11.516 bệnh nhân, trong đó có 830 trẻ em dưới 16 tuổi,
Ba bệnh nhân nặng đang thở máy, 13 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Ngày 20 tháng 10 có 748 bệnh nhân nhập viện, 630 bệnh nhân xuất viện.
Tổng số xuất viện từ đầu năm đến nay là hơn

Tổng số tử vong từ đầu năm đến nay là 16.369 ca.
Tính đến ngày 20 tháng 10, hơn 7,1 triệu người trên 18 tuổi tại tp hcm đã được tiêm mũi một.
Tương đương 99% và hơn 5,5 triệu người đã tiêm đủ hai mũi, tương đương với hơn 75%.